Chiều ngày 7 tháng 1, đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch nước đã đến thăm và tặng quà cho cán bộ, công nhân lao động có hoàn cảnh khó khăn thuộc Công ty Cổ phần Tổng Công ty May Bắc Giang và hộ nghèo xã Tân Thịnh, huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang.
Phát biểu tại đây, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh gửi lời chào mừng năm mới, lời chúc mừng tới toàn thể lãnh đạo tỉnh Bắc Giang, huyện Lạng Giang và cán bộ người lao động Tổng công ty May Bắc Giang.
Đồng chí vui mừng trước sự đổi thay từng ngày của tỉnh Bắc Giang, nhất là thành tựu kinh tế xã hội đã đạt được trong năm 2019 vừa qua.
Nhân dịp này, đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh tặng quà công ty cổ phần Tổng công ty May Bắc Giang và 50 suất quà.
Cho công nhân lao động có hoàn cảnh khó khăn. Chiều cùng ngày tại xã Tân Thịnh, huyện Lạng Giang, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã tặng 130 suất quà cho các hộ nghèo, hộ gia đình chính sách, nạn nhân chất độc da cam.